Chiều nay, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đăng đàn trả lời chất vấn đại biểu Quốc hội khóa 14.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về xử lý chất thải của các cơ sở công nghiệp, dịch vụ, làng nghề, khu dân cư.
Việc xử lý trách nhiệm đối với cơ quan, tổ chức, cá nhân vi phạm pháp luật trong các dự án để xảy ra sự cố môi trường.
Trong phiên làm việc, các đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Trần Hồng Hà về vấn đề liên quan đến ô nhiễm môi trường nông thôn.
Môi trường làng nghề và môi trường các vùng ven biển, trách nhiệm của Bộ đến đâu cũng như giải pháp cho thời gian tới.
Hiện nay vấn đề ô nhiễm môi trường nông thôn đang rất nghiêm trọng, gây bức xúc trong nhân dân bởi các rác thải sinh hoạt.
Rác thải công nghiệp và nhất là các loại vỏ bao thuốc bảo vệ thực vật chưa được thu gom xử lý hợp vệ sinh và xả trực tiếp ra môi trường.
Đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe và đời sống của người dân.
xin bộ trưởng trần hồng hà
Bộ trưởng cho biết, với trách nhiệm của mình, Bộ trưởng có những giải pháp gì để khắc phục được những vấn đề nêu trên?
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 13 thì đã ban hành nghị quyết số 30 ngày 21 tháng 6 năm 2012 về chất vấn và trả lời chất vấn.
Thì trong đó có giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường có chương trình, kế hoạch cụ thể để khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường.
Tại các làng nghề, cụm công nghiệp, lưu vực sông.
Tuy nhiên, đến thời điểm này.
Tình trạng ô nhiễm môi trường vẫn chưa được khắc phục.
Mà thậm chí một số nơi còn có xu hướng gia tăng đáng báo động.
Vậy xin hỏi Bộ trưởng.
Trách nhiệm của Bộ trưởng trong vấn đề hậu kiểm việc tổ chức thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Theo Bộ trưởng Trần Hồng Hà, hiện chúng ta đang phân định quản lý nhà nước từ trung ương tới địa phương.
Còn ở địa phương, quản lý toàn diện về môi trường và dự án phân cấp ở địa phương.
Tuy nhiên, việc phối hợp, quy định giải quyết giữa trung ương và địa phương.
Chưa thực sự rõ ràng, do đó trong thời gian tới cần giải quyết bằng những quy định cụ thể.
Từ cơ quan quản lý trung ương, địa phương, trách nhiệm mỗi cấp.

Phân cấp rõ hơn cho địa phương.
Theo đại biểu Nguyễn Ngọc Phương, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình.
Cử tri cần có sự trả lời rõ ràng từ phía Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sau sự cố Formosa.
Của cử tri và nhân dân Quảng Bình thiếu niềm tin, băn khoăn và không chỉ cho thế hệ hiện tại.
Mà trong cả thế hệ tương lai với sự cố Formosa.
Vậy, với trách nhiệm của mình, Bộ trưởng hãy cho biết những cơ sở nào để đảm bảo tính vững chắc.
Của công ty trách nhiệm Hưng nghiệp Formosa sắp tới sẽ.
Gây ô nhiễm môi trường để tạo niềm tin cho nhân dân trong thời gian tới. Bộ trưởng Trần Hồng Hà thừa nhận về sự cố Formosa, Bộ Tài nguyên và Môi trường chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Formosa cũng đã thống nhất thực hiện và tinh thần xây dựng nhà máy an toàn môi trường.
Đảm bảo phát triển bền vững ở địa phương.
Đối với Phongsa thì chúng ta đã thống nhất và họ đã tích cực là thực hiện là với một tinh thần.
Là đảm bảo xây dựng đây một cái nhà máy đảm bảo nó an toàn đối với môi trường.
Và có thể duy trì lâu dài.
Không xảy ra sự cố và có thể phát triển bền vững ở địa phương.
Đấy là tinh thần như vậy.
Còn đồng thời về góc độ để kiểm soát một cách tốt hơn.
Thì Bộ Tài nguyên Môi trường hiện nay ấy, thì chúng tôi cũng đang thực hiện một cái việc.
Đó là thiết kế một hệ thống giám sát một cách toàn diện vấn đề môi trường biển.
Đối với các địa phương này.
Và cái hệ thống này sẽ giám sát tự động tất cả các cái thông số.
Và có thể hoàn toàn kiểm soát được các cái nguồn thải.
Về nội.
Dung chất vấn liên quan đến nguy cơ rất lớn từ người dân.
Từ các bãi thải.
Vị tư lệnh ngành tài nguyên và môi trường cho rằng.
Khai thác khoáng sản để xử lý triệt để nước thải, khí thải, chất thải rắn là vấn đề rất lớn.
Trên thực tế, trách nhiệm doanh nghiệp trong thực hiện quy định pháp luật.
Triển khai phương án bảo vệ môi trường trong vận tải bãi thải còn chưa đầy đủ.
Chiếm đến 50.
Về thiết kế, có nhiều loại cần rà soát, đánh giá lại.
Vì nhiều thiết kế chưa tính đến tính ổn định của bãi thải.
Trong thời gian tới, Bộ sẽ phối hợp với Bộ Công Thương.
Địa phương đánh giá lại để trả lại môi trường an toàn, không độc hại cho người dân.